Trấn Yên tập trung đầu tư phát triển sản xuất, chăn nuôi, nâng cao thu nhập cho người dân để có nguồn lực xây dựng nông thôn mới. Quan tâm tập trung để tổ chức lại sản xuất, thông qua cái sản xuất để nâng cao cái đời sống của người dân và cũng đó cũng là cái cơ sở.
Từ quan điểm đó, Trấn Yên đã hình thành các vùng sản xuất nông nghiệp liên kết theo chuỗi gắn với chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Bao gồm vùng măng tre Bát Độ với gần 3.000 hecta, vùng quế gần 15.000 hecta, vùng chè chất lượng cao gần 200 hecta, trồng dâu gần 350 hecta, xây dựng 447 cơ sở chăn nuôi tập trung, giúp nhiều xã hoàn thành mục tiêu xây dựng nông thôn mới.

Vụ. Và vùng Lan Đình chúng tôi là tập trung cho cái vùng sản xuất trồng dâu nuôi tằm. Cái thu nhập bình quân đầu người của xã Việt Thành đến năm 2008 là 34 triệu đồng trên người trên năm, tăng so với năm 2015 là về đích nông thôn mới là tăng 9 triệu đồng. Và tỷ lệ hộ nghèo hiện tại xã chỉ còn 1,4%, tức là còn có 12 hộ.
Đối với những tiêu chí mà sự tham gia vào cuộc của người dân là nhân tố quyết định như tiêu chí về thu nhập, hộ nghèo, y tế, môi trường, xây dựng các công trình công cộng, xã luôn chú trọng phát huy sự tự giác, tính chủ động của người dân.